Tiếp tục đổi mới công tác cán bộ, xây dựng đội ngũ cán bộ, trước hết là cán bộ lãnh đạo và quản lý các cấp các ngành, vững vàng về chính trị, gương mẫu về đạo đức, trong sạch về lối sống, có trí tuệ kiến thức, năng lực hoạt động thực tiễn, gắn bó với nhân dân.
Đó là nội dung của nghị quyết Đại hội Đảng toàn quốc lần thứ 12 đề ra và tỉnh Nghệ An đã vận dụng hiệu quả quan điểm này vào lĩnh vực đào tạo cán bộ là người dân tộc thiểu số tại địa bàn miền núi, vùng sâu, biên giới.
Với đặc thù là huyện biên giới, trên 95% người dân là đồng bào dân tộc thiểu số sinh sống. Vì vậy, những năm trước đây, cán bộ cấp xã của huyện Kỳ Sơn, tỉnh Nghệ An có ít người đáp ứng được yêu cầu về trình độ văn hóa, chuyên môn và lý luận chính trị.
Nhằm từng bước nâng cao chất lượng đội ngũ cán bộ, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới, thời gian qua 400 cán bộ cơ sở là người dân tộc thiểu số đã được huyện quan tâm, chú trọng đào tạo về nhiều mặt.
nhằm từng bước nâng cao chất lượng đội ngũ cán bộ tỉnh nghệ an có ít người đáp ứng được yêu cầu về trình độ văn hóa chuyên môn và lý luận chính trị
Hiện nay xã biên giới Môn Sơn, huyện Con Cuông, tỉnh Nghệ An có 360 hectare đất nông nghiệp, phần lớn diện tích này là bà con sản xuất lúa nước với năng suất hàng năm đạt kết quả rất cao.
Có được kết quả này, ngoài việc áp dụng tiến bộ khoa học kỹ thuật trong sản xuất và chăm bón, đầu tư xây dựng hệ thống kênh mương nội đồng, còn có vai trò rất lớn của các cán bộ thôn bản luôn bám sát với bà con trong sản xuất phát triển kinh tế.
Nếu mà có nhà nước quan tâm đào tạo thêm về chất lượng năng lực cán bộ.
Thì công việc chỉ đạo điều hành nó sẽ thuận lợi rất là nhiều. Cụ thể như về các mảng về sản xuất nông nghiệp để mà được đào tạo cán bộ có kiến thức, nó sẽ cầm tay chỉ việc nhân dân cụ thể hơn, sẽ sâu sát thực tế hơn.
Trong thời gian vừa qua thì chúng tôi đã thực hiện cái việc là luân chuyển cán bộ để đào tạo ở cơ sở. Đến thời điểm bây giờ chúng tôi là luân chuyển đến 16 đồng chí. Mà trong 16 đồng chí đã luân chuyển thì trong đó có 10 đồng chí là dân tộc thiểu số.
Hiện đến thời điểm này chỉ còn lại là các đồng chí là đi tăng cường ở sở, là luân chuyển ở cơ sở về thì đã được bổ nhiệm làm cán bộ lãnh đạo quản lý các phòng ban của huyện ủy và ủy ban.
Thực tế cho thấy, ở đâu cán bộ xa rời dân, ở đó thường xuyên xuất hiện các điểm nóng về an ninh trật tự do bị kẻ xấu kích động và lôi kéo.
Vì vậy, đào tạo chuyên môn vẫn chưa đủ nếu như cán bộ không gắn bó mật thiết với cơ sở, với nhân dân, không được dân mến, dân tin sẽ khó truyền đạt các chủ trương chính sách của Đảng, nhà nước tới người dân một cách có chất lượng.